Glucosamine là một hợp chất tự nhiên được xếp loại như một loại đường amino.
Glucosamine được xem là những viên gạch giúp cơ thể xây dựng nên tế bào và cấu trúc mô.
Đóng vai trò quan trọng trong nhiều chức năng của cơ thể.
Và chủ yếu có nhiệm vụ phát triển, duy trì sụn trong khớp của cơ thể.
Glucosamine cũng được tìm thấy ở một số động vật và các mô không phải của con người.
Bao gồm vỏ sò, xương động vật và nấm.
Thực tế, các dạng bổ sung glucosamine thường được lấy từ các nguồn tự nhiên này.
Glucosamine là một chất dinh dưỡng mang lại nhiều lợi ích tích cực đối với sức khỏe.
Như hỗ trợ tăng trưởng và bảo dưỡng sụn.
Sụn là một phần quan trọng của hệ thống khớp và giữ sự linh hoạt của khớp.
Trên phương diện này, công dụng của glucosamine làm tăng sự đàn hồi và linh hoạt của sụn.
Đồng thời thúc đẩy quá trình tái tạo, bảo dưỡng cấu trúc sụn, giảm đau và viêm khớp.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng glucosamine có khả năng giảm đau, giảm viêm khớp.
Đặc biệt là ở những người mắc các vấn đề xương khớp như viêm khớp dạng thấp.
Sự có mặt của glucosamine giúp hỗ trợ kiểm soát các dấu hiệu viêm như đau, sưng tấy.
Hỗ trợ sức khỏe xương sụn và mạch máu.
Glucosamine không chỉ ảnh hưởng tích cực đến khớp và sụn mà còn hỗ trợ quá trình tái tạo xương.
Duy trì sự linh hoạt của các mạch máu, giúp ngăn chặn các vấn đề liên quan đến xương và máu.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Thanh Huyền, trưởng khoa nội tiết cơ xương khớp, Bệnh viện Lão khoa Trung ương về vấn đề này. Theo các khuyến cáo của Hiệp hội Khớp học trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
trưởng khoa nội tiết của sương khớp bệnh viện lão hoàng trung ương về vấn đề này

Glucosamine có thể bổ sung vào cơ thể thông qua chế độ ăn uống hàng ngày như mực, tôm, cua và các loại hải sản.
Sụn động vật, tảo biển, hạt điều, tỏi, các loại trái cây như táo, lê, cam, quýt.
Glucosamine thì có mặt ở trong các cái sụn khớp của động vật, các cái loại tảo biển, một số các loại hải sản, hạt điều.
Thì thực ra những cái hàm lượng của nó là không đủ. Thế nên là đã bổ sung mà bổ sung qua các thực phẩm có cái nguồn gốc như kiểu tảo biển này nhé.
Hải sản này hoặc là sụn.
Thì ăn đôi khi rất là khó.
Mà vấn đề là lại liên quan đến răng của những người cao tuổi thì cái sụn đôi khi nó cũng rất là khó ăn.
Hạt điều thì không phải là ăn được một lúc nhiều quá. Thế nên là chúng ta phải có các cái sản phẩm hỗ trợ hoặc là cái dạng bào chế.
Ngay cả glucosamine là có những cái thuốc kê đơn chứ không phải hoàn toàn là thực phẩm chức năng.
Thế nên chúng ta thấy nếu như ở giai đoạn dự phòng bổ sung thì chúng ta có thể ăn các cái sản phẩm như là làm sao tảo biển này.
Một số các loại liên quan đến các cái hạt, như tôi nói, các hạt cây mà có peptide.
Một số các loại hải sản để chúng ta bổ sung cái nguồn glucosamine tự nhiên.
Như chúng ta đã biết, như tôi vừa mới nói rồi, nếu mà liều quá thấp, liều chưa đủ tới.
Vì cái liều khuyến cáo là 1.500 mg một ngày. Liều chưa đủ tới thì đương nhiên là không thể nào tốt rồi.
Chưa kể còn đến vấn đề của hấp thu nữa. Bởi vì rất nhiều cái thực phẩm chức năng ở ngoài.
Hàm lượng glucosamine.
Phải ghi rõ. Đôi khi lắm lúc mọi người lại uống chỉ có một viên.
Mà trong khi đó một viên nó có 500 thì chưa đủ, tức là phải 300 mg, 3 viên 500 một ngày là gam rưỡi.
Hoặc đôi khi chỉ uống hai viên, hoặc là uống lại ngắt quãng, hoặc uống không đủ thời gian.
Như vậy chúng ta phải liều đúng này, liều đủ và đủ thời gian để dài.
Nên rất cần sự tư vấn của các bác sĩ để đảm bảo đủ liều, đúng thời gian.
Và theo dõi các cái vấn đề cải thiện của thoái hóa khớp.
Vậy ta nên dùng glucosamine với liều lượng như thế nào?
Cùng lắng nghe chia sẻ của chuyên gia về vấn đề này.
Những người chưa gặp vấn đề về bệnh lý về cơ xương khớp thì không nên bổ sung.
Bởi vì chúng ta sẽ phụ thuộc theo cái độ tuổi, đúng không?
Phụ thuộc vào vấn đề cụ thể.
Thế còn đa phần là có tiền triệu, là có vấn đề nguy cơ thì mới nên bổ sung.
Thế còn những người mà có bệnh lý cơ xương khớp mà đúng chỉ định của bác sĩ.
Theo đúng khuyến cáo của bác sĩ thì nên bổ sung với liều đều đặn là 1.500 mg một ngày.
Và thời gian thì cũng phải đủ theo thời gian của bác sĩ.
Glucosamine có tác dụng rất là chậm, thường khoảng độ 3 tuần đến cả tháng.
Thì mới có tác dụng lên cái sụn khớp và thường phải kéo dài hàng năm liên tiếp.
Thì mới có tác dụng đầy đủ.
Chứ không phải chỉ dùng một tháng mà có tác dụng.
Bởi vì đa phần trên thị trường bây giờ glucosamine nó là thực phẩm chức năng.
Thế nên những người sử dụng thì nên dùng đúng hàm lượng 1.500 mg trong một ngày.
Và tốt nhất thì nên tư vấn của các bác sĩ.
Đi thăm khám và tư vấn của bác sĩ để dùng đúng chỉ định với cái liều phù hợp.
Việc thứ hai là các cái nhãn mác của các sản phẩm, vì nó liên quan đến vấn đề hấp thu của thuốc.
Các tá dược cũng như các tác dụng phụ của các thuốc không phù hợp.
Thế nên việc tự ý dùng là chúng tôi không khuyến cáo.
Mà nên có tư vấn và chỉ định của các bác sĩ cho phù hợp.
Thời gian dùng, đường dùng, việc duy trì các cái thuốc hoàn toàn.
Phải có tư vấn của bác sĩ thì mới đạt được hiệu quả phù hợp.
Để bảo vệ xương khớp khỏe mạnh, ngăn ngừa nguy cơ thoái hóa.
Ta cần xây dựng chế độ dinh dưỡng tốt cho xương.
Một chế độ ăn đầy đủ các loại thực phẩm, thường xuyên vận động hợp lý.
Tập luyện các bài tập tốt cho xương khớp, duy trì một cân nặng hợp lý.
Tránh mang vác nặng, sinh hoạt không đúng tư thế.
Loại bỏ thói quen không tốt cho xương khớp.
Sức khỏe xương khớp thì rất quan trọng vào chế độ ăn và chế độ tập luyện.
Tập luyện đóng vai trò nền tảng trong sức khỏe xương khớp.
Bởi vì có những trường hợp đau quá mà lại ngại tập luyện.
Thì càng bất động thì sẽ đến nguy cơ của làm sao thoái hóa khớp.
Dính khớp, giảm các cái vận động và giảm chất lượng cuộc sống.
Thế nhưng vận động lại không đúng, làm tăng tải cho các khớp.
Hoặc những người thừa cân béo phì thì phải nên có cái giảm cân nặng.
Để giảm tải cho các khớp.
Thường thì vẫn vận động thì các cái bài tập đặc biệt.
Những người có thoái hóa khớp lại có tuổi nữa.
Thì chúng tôi vẫn hỗ trợ.
Cũng như là khuyến cáo các cái bài tập liên quan đến các động tác thăng bằng.
Vận động thăng bằng, các bài tập tăng cái sức cơ.
Tức là bài tập bằng cái sức sử dụng các cái sức tải của cơ thể để tăng cái sức cơ.
Các cái bài tập kháng trở.
Ngoài ra thì chúng ta có các bài tập như là các bài tập mềm.
Các bài tập giãn cơ hay là bài tập stretching ấy.
Thì cũng giúp cho sức khỏe của cơ xương khớp.
Nhưng tuy nhiên thì những người mà có các vấn đề của thoái hóa khớp.
Gối và khớp háng.
Thì không đi bộ quá liên tục quá 30 phút một lần.
Những vận động viên đạp xe hoặc là những người có thói quen đạp xe đạp.
Thì cũng cần phải giảm tải cho khớp gối và khớp háng.
Nên không đi quá 30 phút liên tục.
Nếu có cái đau khớp thì nên đến cơ sở y tế để tư vấn.
Về chế độ dinh dưỡng thì cũng rất là quan trọng, đúng không?
Thường thoái hóa khớp và các bệnh lý loãng xương thường đi kèm với nhau.
Thì bổ sung glucosamine cũng là một trong cái vấn đề mà chúng ta cũng có thể cân nhắc.
Bên cạnh đó thì bổ sung vitamin D, canxi, chế độ ăn giàu dinh dưỡng nhưng mà không lạm dụng.
Ví dụ như là các protein thiết yếu nhưng không lạm dụng quá.
Các cái thành phần chất đạm, chất béo thì cũng không tốt cho cơ thể.
Vẫn chế độ ăn thì trên những cái nền tảng cơ bản kết hợp với cả tập luyện để cho một cái sức khỏe.